2,3 triệu cổ phiếu. Bà Chu Thị Lương, vợ ông Đỗ Quý Hải, bị giải chấp 31.000 cổ phiếu, giảm số lượng nắm giữ xuống còn gần 6,9 triệu cổ phiếu, tương đương 2,26% số lượng cổ phiếu đang lưu hành. Trước đó, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Đỗ Quý Hải và gia đình đã bị công ty chứng khoán bán giải chấp gần 42 triệu cổ phiếu, tương đương 14% vốn điều lệ của Hải Phát trong khoảng thời gian từ ngày 28 tháng 11 đến 30 tháng 11 năm 2022. Sau hai phiên tăng trần, cổ phiếu HPX của Hải Phát lại nhanh chóng giảm trở lại trong hai phiên đầu tuần này.
Hiện ngoài nhóm gia đình của Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Thì nhóm cổ đông nước ngoài thuộc Dragon Capital cũng đã bán hết 36,2 triệu cổ phiếu HBX.
Tương đương 11,9% vốn điều lệ của công ty và không còn sở hữu cổ phần nào của Hải Phát.
Liên quan đến lùm xùm tài chính của trung tâm Anh ngữ Apex Leaders.
Ông Nguyễn Ngọc Thủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty.
Đã lên tiếng thừa nhận những khó khăn đang diễn ra, cũng như thừa nhận phải khất nợ cổ đông.
Apax English là công ty con của Apax Holdings với tỷ lệ nắm giữ 66,5%.
Thông tin từ Bảo hiểm xã hội Hà Nội cho biết, đến cuối tháng 9 năm nay.
Công ty cổ phần Anh ngữ Apex đang nợ tiền bảo hiểm của 415 người lao động.
Với tổng số tiền hơn 48,7 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư Apex Holdings nợ hơn 664 triệu đồng của 107 lao động.
Ngoài ra, một thành viên khác của Apax Holdings.
Là công ty cổ phần phát triển giáo dục Ingarten.
Cũng nợ hơn 12 tỷ đồng tiền bảo hiểm của 690 lao động.
Công ty mẹ là tập đoàn giáo dục e-group nợ hơn 3 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Ngọc Thủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Apex Holdings.
Lần đầu thừa nhận những khó khăn tài chính và phải đối thoại với các nhà đầu tư.
Cổ đông đối tác để hoãn giãn thời gian thu hồi vốn lợi nhuận.
Để Apax tập trung nguồn lực cho việc tái cấu trúc.
Tới cuối quý 3 năm 2022, Apax Holdings ghi nhận nợ phải trả là 3.190 tỷ đồng.
Sau loạt lùm xùm liên quan, thì mã IBC của công ty cổ phần đầu tư Apex Holdings.
Tiếp tục giảm sàn và đưa giá trị còn 10.150 đồng mỗi cổ phiếu vào phiên 30 tháng 11.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có quyết định thanh tra đột xuất việc chấp hành pháp luật.
Về an toàn thông tin mạng của Viettel, Mobifone và Vietnamobile.
trong tuần từ hai mươi tám tháng mười một đến hai tháng mười hai có tới hai mươi sáu trên hai mươi bảy mã ngân hàng tăng giá
với hàng loạt cổ phiếu có tỷ suất sinh lời từ mười đến hai mươi năm
đà tăng giá của nhóm cổ phiếu ngân hàng đi cùng với sự cải thiện rõ rệt và thanh khoản

tương đương gần ba ba trăm linh tỷ đồng mỗi phiên tăng bảy mươi bảy so với tuần trước
Cổ phiếu ngân hàng đi cùng với sự cải thiện rõ rệt về thanh khoản. Cụ thể, thanh khoản khớp lệnh toàn ngành tuần qua đạt 16.500 tỷ đồng, tương đương gần.
Tăng 77% so với tuần trước. Cổ phiếu ngân hàng thì tuần vừa qua đã có một cái tuần phục hồi rất là tốt.
Nhóm cổ phiếu này luôn là nhóm cổ phiếu dẫn dắt trong những xu hướng hồi phục của toàn thị trường.
Và cái nguyên nhân của thị trường giảm mạnh trong giai đoạn vừa rồi liên quan chủ yếu đến.
Các chủ đầu tư bất động sản về vấn đề thanh khoản cũng như trái phiếu.
Vì vậy nên nhóm ngân hàng chỉ là nhóm bị ảnh hưởng gián tiếp.
Trong khi đó rất nhiều ngân hàng thì vẫn ghi nhận lợi nhuận tăng so với cùng kỳ.
Vì vậy cho nên khi mà trong một xu hướng hồi phục thì nhóm ngân hàng đoạn vừa rồi sẽ là một nhóm dẫn dắt.
Lợi nhuận trước thuế quý 3 năm 2022 của các ngân hàng niêm yết trên sàn.
Tăng trưởng 55,7% so với cùng kỳ.
Thu nhập lãi thuần tăng trưởng 31,4% so với quý trước, nhờ tăng trưởng tín dụng cao 16,9.
Và chênh lệch tỷ lệ giữa thu nhập lãi với ngân sách ngân hàng phải trả, tức tỷ lệ NIM, đang ổn định.
Mặc dù đánh giá lợi nhuận ngành ngân hàng sẽ tăng trưởng chậm lại trong quý tư và nửa đầu năm 2023.
Tuy nhiên với định giá vẫn ở mức thấp.
Các chuyên gia đánh giá cổ phiếu ngành ngân hàng sẽ là cơ hội đầu tư hấp dẫn trong dài hạn.
Khi mà định giá một cổ phiếu ngành ngân hàng.
Chúng ta cần nhìn vô hai yếu tố, thứ nhất là về chất lượng tài sản, thứ hai là về dư nợ tín dụng.
Thì dư nợ tín dụng của các cổ phiếu ngành ngân hàng ở thời điểm hiện tại đều ở mức khá là cao.
Khi mà các cổ phiếu trong ngành đều gần như sử dụng hết room được phân bổ bởi ngân hàng nhà nước.
Bên cạnh đó thì chất lượng tài sản của các cổ phiếu ngành ngân hàng ở thời điểm này.
Cũng đã được cải thiện đáng kể và gần như là ở mức tốt so với cái giai đoạn trước đây.
Thì dựa trên những cái yếu tố đó, chúng ta có thể nhận thấy là.
Ở thời điểm này thì các cổ phiếu ngành ngân hàng vẫn đang ở một cái mức định giá khá là hấp dẫn.
Đặc biệt là sau khi thị trường điều chỉnh khoảng 40% bắt đầu từ tháng 4.
Các ngân hàng tư nhân ở giai đoạn năm 2020 2021 có định giá bình quân dao động.
Từ khoảng 1.5 đến 2 lần P/Book, trong khi hiện tại chỉ khoảng 1 đến 1.2 lần.
Trong khi triển vọng về ROE trong dài hạn cũng là rất tốt, duy trì được 18 đến.
Vì vậy cho nên về xét về dài hạn thì cổ phiếu ngân hàng vẫn là một nhóm cổ phiếu rất là hấp dẫn.
Diễn biến không mấy thuận lợi của thị trường ảnh hưởng lớn tới giá cổ phiếu.
Và giá trị vốn hóa của doanh nghiệp đang niêm yết.
Dù vậy, vẫn có nhiều doanh nghiệp ghi nhận có vốn hóa tăng trong năm vừa rồi.
Trong đó ngành ngân hàng mà dẫn đầu là Vietcombank với vốn hóa tăng 29.300 tỷ đồng.
Tương ứng tăng 8% so với thời điểm cuối năm hai nghìn hai mươi ba.
Và là doanh nghiệp có giá trị vốn hóa thị trường lớn nhất Việt Nam, 402.000 tỷ đồng.
Nhận định tổng quan, cổ phiếu ngân hàng vẫn đang có mức chiết khấu tương đối sâu so với giai đoạn lịch sử. Thị trường đã có sự điều chỉnh mạnh bắt đầu từ tháng 4 năm 2022 thì thị trường điều chỉnh khoảng 40% thì các cổ phiếu trong ngành ngân hàng cũng.
Có mức điều chỉnh tương tự khoảng tầm từ 40, thậm chí còn số ngân hàng điều chỉnh khoảng 50%, bất chấp cái việc mà cái yếu tố cơ bản của ngành ngân hàng vẫn được giữ. Do đó việc điều chỉnh về giá nhiều khả năng là do tác động tâm lý của nhà đầu tư. Thì khi mà các cổ phiếu ngành ngân hàng điều chỉnh mạnh khoảng 40, thậm chí là có nhiều mã điều chỉnh khoảng 50%.
Thì đã đưa các cổ phiếu này về một cái mức định giá cực kỳ hấp dẫn.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước cũng đã có quyết định điều chỉnh chỉ tiêu tín dụng hướng năm hai nghìn.
Thêm khoảng từ 1,5 đến 2% cho toàn hệ thống các tổ chức tín dụng.
Chứng khoán VN Direct nhận định, hệ thống ngân hàng Việt Nam đã được cải thiện hơn nhiều so với trước đây.
Và ngân hàng vẫn được hưởng lợi nhiều nhất từ câu chuyện tăng trưởng kinh tế.
Của Việt Nam trong dài hạn.
Do đó, định giá ở mức thấp nhất lịch sử 1,0 lần PB năm 2023 đang mở ra một cơ hội đầu tư hết sức hấp dẫn.
Thành phố An Toàn vừa nhận được phản ánh của người dân về việc hàng chục căn nhà xây dựng trái phép.
Trên đất nông nghiệp thuộc phường 16 quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Dù tồn tại nhiều năm qua, nhưng thực trạng này chưa được xử lý dứt điểm.
Trước đó, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã nhiều lần chỉ đạo kiểm tra.

Nghiêm vi phạm về trật tự xây dựng và quy trách nhiệm người đứng đầu địa phương để xảy ra sai phạm.
Theo hồ sơ năm 2009, bà Nguyễn Thị Hoa, ngụ quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhận chuyển nhượng từ người khác hơn 5.000 m hai đất, tòa lạc tại hẻm 92 đường Phạm Đức Sơn.
Phường 16 quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Diện tích đất trên được Ủy ban Nhân dân quận 8 cấp hai giấy chứng nhận vào năm 2007.
Và cập nhật tên bà Hoa vào năm hai nghìn.
Gồm sổ T558606, diện tích 3.123 m2 và sổ T558607, diện tích 2.507 m2.
Cả hai khu đất này đều mục đích sử dụng là đất ao, thời hạn đến năm 2018. Cái nguồn gốc thì là đất này là tôi mua đến năm 2018 thì là tôi đi gia hạn lại. Trên đất của tôi là đất ao. Nhưng mà đến
Lúc tôi đi gia hạn lại, tôi đến khu đất của tôi thì tôi phát hiện là có nhiều hộ xây trái phép trên đất của tôi.
Và tôi cũng nhiều lần gửi đơn đến cơ quan của các cơ quan quản lý bên quận 8.
Nhưng tôi cũng không nhận được cái sự một cái động thái nào về để giải quyết cho cái quyền sử dụng đất của tôi.
Và trên cái sự lấn chiếm đó.
Ghi nhận tại hiện trường, hai khu đất trên có hàng chục căn nhà được xây.
Dựng kiên cố, xen kẽ là một vài lô đất bỏ trống, phía sau là con rạch.
Người dân ở đây chia sẻ, hiện chính quyền không cho xây dựng sửa chữa nhà.
Mà chỉ để những căn nhà đã tồn tại từ trước đó.
Ở đây có xây dựng xe tạm.
Chứ mình không được xây cao lên, không được xây lồng đất đây, đất xấu lắm.
Đó là toàn là ruộng cây cối vậy mà bây giờ sau này mấy năm nay mới xây lại.
Theo đơn đăng ký biến động đất đai tài sản gắn liền với đất.
Tại hai khu đất của bà Nguyễn Thị Hoa, thì vào ngày 10 tháng 8 năm 2000.
Ủy ban Nhân dân phường 16 quận 8 đã xác nhận thửa đất trên chưa có quyết định thu hồi đất của cơ quan thẩm quyền.
Hiện có đơn tranh chấp khiếu nại, hiện trạng có nhà ở, hẻm xi măng.
Như vậy, theo hiện trạng đã xác nhận, thì chính quyền cần phải làm rõ những căn nhà trên phần đất của bà Hoa.
Được xây dựng từ khi nào, có được cấp phép hay không, vì đây vẫn là đất nông nghiệp.
Giai đoạn đó là ranh đất không có tranh chấp.
Và tất cả là ổn định.
Đó, về sau này á, thì năm giai đoạn khoảng độ chừng.
Thì bên mình mới phát hiện được có những cái người là họ và họ chiếm và họ xây dựng trái phép.
Thì lúc đấy là có đã báo chính quyền địa phương rồi.
Tuy nhiên là giai đoạn đấy thì chỉ có giải quyết cách khá là sơ sài.
Bên mình vẫn có liên tục gửi đơn thư đến các cơ quan.
Nhưng mà đến thực tế là đến hôm nay là cái tình trạng là lấn chiếm nó nhiều hơn.
Để làm rõ việc có hay không hành vi xây dựng trái phép hoặc buông lỏng quản lý đất đai tại khu đất trên.
Vào ngày 23 tháng 11 vừa qua, phóng viên đã liên hệ Ủy ban Nhân dân phường 16 và Ủy ban Nhân dân quận 8 để tìm hiểu thông tin.
Tuy nhiên đến nay hai đơn vị chưa có phản hồi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Còn bây giờ, Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.